Tại Hà Nội vừa diễn ra lễ ký kết chương trình phối hợp công tác dân vận giữa Ban Dân vận Trung ương.
và đảng đoàn hội nhà báo việt nam giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổng biên tập báo Nhân dân đã đến dự buổi lễ.
Lễ ký kết diễn ra với mục đích tăng cường đổi mới nội dung, phương thức.
Nâng cao hiệu quả công tác dân vận của Đảng trong thời gian tới.
Cũng như phát huy vai trò trách nhiệm của Hội Nhà báo Việt Nam và các cơ quan báo chí trong việc tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của hệ thống chính trị trong thực hiện công tác dân vận của Đảng.
Góp phần củng cố mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Ban Dân vận Trung ương và Đảng đoàn Hội Nhà báo Việt Nam đã thống nhất ký kết chương trình phối hợp công tác dân vận.
Giai đoạn 2016-2020 với các nội dung chủ yếu như phối hợp định hướng thông tin.
Tuyên truyền tư tưởng dân vận Hồ Chí Minh, chú trọng tuyên truyền phong trào thi đua, dân vận khéo trong hệ thống chính trị.
Phối hợp tuyên truyền về luật báo chí 2016, góp phần xây dựng nền báo chí cách mạng chính trực và nhân văn.
Đồng thời sẽ tổ chức các cuộc thi để biểu dương, khen thưởng các tác phẩm báo chí tiêu biểu về công tác dân vận.
vào dịp kỷ niệm ngày truyền thống công tác dân vận của đảng mười năm tháng mười hàng năm